Tại trụ sở Bộ Công an, Bộ Công an đã tổ chức họp báo thông tin các nội dung của công tác công an trong 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt, nhiều nội dung nóng đã được người phát ngôn Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ trả lời.
Bên cạnh các công tác điều tra, nắm tình hình tội phạm trong 6 tháng đầu năm.
Lực lượng công an cả nước đã chủ động trong công tác phòng chống tội phạm.
Tạo nhiều chuyển biến trong công tác tấn công chấn áp tội phạm.
Nổi bật là việc đẩy nhanh điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng quản lý.
Phát hiện các vụ việc lớn như đường dây sản xuất xăng A95 giả do Trịnh Sướng cầm đầu.
Đối với các nhiệm vụ trọng tâm cuối năm, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Ngoài việc bảo đảm an ninh trật tự, tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy, công nghệ cao.
Thì các vụ việc nổi cộm như vụ làm rõ xuất xứ hàng hóa của công ty Asanzo.
Mở rộng điều tra vụ Nhật Cường Mobile cũng sẽ được các đơn vị nghiệp vụ của Bộ đẩy nhanh tiến độ điều tra.